Mưa lớn và sạt lở đất trong 3 ngày vừa qua từ ngày 4 đến ngày 6 tháng 8 tại các tỉnh miền núi phía Bắc.
Đã khiến cho 7 người thiệt mạng và nhiều tài sản bị thiệt hại.
Tại tỉnh Yên Bái, chiều tối mùng 5 tháng 8, tại xã Khao Mang, xã Lao Trải, xã Hồ Bốn, huyện Mù Cang Chải.
Có mưa to và rất to dẫn đến lũ ống, sạt lở ta luy dương nghiêm trọng, gây tắc đường quốc lộ 32, làm giao thông tê liệt.
Đặc biệt mưa lớn đã làm sạt lở đất, đá lăn vào nhà làm hai cháu nhỏ của một hộ gia đình.
Ở bản Háng Bờ La Ha A B, xã Khao Mang, huyện Mù Cang Chải thiệt mạng.
Bên cạnh đó, mưa lũ đã làm 31 ngôi nhà bị thiệt hại nặng nề.
Tại tỉnh Sơn La, một người dân trú tại bản Nà Lách, xã Triển Lao, huyện Mường La.
Bị lũ cuốn trôi tối ngày 5 tháng 8 đã tìm thấy thi thể.
Về tài sản, tại huyện Mường La có 8 nhà sập, 28 nhà phải di rời khẩn cấp do sạt lở, đá lăn vào nhà.
Về giao thông, ngoài nhiều tuyến đường liên bản bị ách tắc.
Thì đoạn tuyến quốc lộ 279D từ huyện Mường La đi tỉnh Lai Châu cũng bị tắc hoàn toàn do nhiều điểm sạt lở.
Tại tỉnh Lai Châu, từ ngày bốn đến mùng 6 tháng 8, trên địa bàn tỉnh có mưa vừa, mưa to.
Cục bộ có nơi mưa rất to và rông khiến 4 người chết, 3 người bị thương, đều ở huyện Than Uyên.
Về tài sản, 50 căn nhà bị ảnh hưởng do sụt lún đường, đất đá sạt lở ta luy dương vào nhà.
Về sản xuất, huyện Phong Thổ có 1,75 hectare lúa ruộng bị sạt lở, vùi lấp thiệt hại hoàn toàn.
Một ao cá bị ngập cuốn trôi hoàn toàn, huyện Nậm Nhùn 400 m hai ruộng bị ngập úng.
Do mưa lớn kéo dài liên tiếp, một số tuyến đường thuộc địa bàn các tỉnh Hòa Bình và Điện Biên.
Xuất hiện các điểm sạt lở, đá rơi, nước ngập.
Trước tình hình trên, lực lượng cảnh sát giao thông hai tỉnh Hòa Bình và Điện Biên.
Phối hợp với các lực lượng chức năng đã tổ chức khắc phục ứng trực phân luồng.
Cảnh báo phương tiện và nhân dân di chuyển đảm bảo an toàn.
Vào sáng ngày 5 tháng 8 tại tuyến đường 446 khu vực ngầm Bãi Nai thuộc địa bàn xã Mông Hóa.
Thành phố Hòa Bình, tỉnh Hòa Bình bị ngập, các phương tiện đi qua không đảm bảo an toàn.
Lực lượng cảnh sát giao thông công an thành phố Hòa Bình đã tổ chức phân luồng không cho phương tiện đi qua.
Cũng thời điểm trên tại km 146 tuyến quốc lộ 6 thuộc địa phận Tam Hòa, xã Đồng Tân, huyện Mai Châu.
Xuất hiện điểm sạt lở đất đá từ trên đồi xuống đường.
Tại đường liên xã Hang Kia Pà Cò, huyện Mai Châu, một lượng đất đá lớn trên núi đã lở xuống đường cản trở giao thông.
Lực lượng cảnh sát giao thông Hòa Bình cùng công an huyện, công an xã và chính quyền địa phương.
Đã tổ chức khắc phục, ứng trực phân luồng, cảnh báo phương tiện và nhân dân đi qua đảm bảo an toàn.
Trong khi đó tại Điện Biên, nhiều tuyến đường bị sạt lở, làm giao thông đi lại khó khăn và ách tắc.
Lực lượng chức năng đã nhanh chóng khắc phục sự cố.
Trước tình hình trên, lực lượng cảnh sát giao thông đề nghị người dân khi lưu thông qua khu vực trên.
Tuyệt đối tuân thủ việc điều tiết giao thông của lực lượng chức năng.
Không tự ý qua lại những khu vực có nguy cơ sạt lở và nước ngập.
Sau khi xuất hiện vết nứt đầu tiên tại một số địa điểm trên địa bàn tỉnh Đắk Nông.
Tình trạng này cũng đã liên tiếp xảy ra nhiều nơi khác tại Tây Nguyên.
Kéo theo hiện tượng sụt lún, sạt trượt và diễn ra ngày càng phức tạp hơn, ghi nhận của nhóm phóng viên.
Tại km số 1900 + 350 quốc lộ 14 thuộc phường Nghĩa Hành, thành phố Gia Nghĩa, tỉnh Đắk Nông.
Hiện tại đoạn đường đã bị sạt trượt sâu gần 3 mét so với cách đây 3 ngày.
Miệng vết nứt mở rộng hơn 30 50 cm, cá biệt có chỗ rộng gần 1 mét.
Hiện có 16 hộ dân đã được di rời.
Địa phương khoanh vùng thêm 86 hộ vùng lân cận có nguy cơ bị ảnh hưởng để đưa vào theo dõi.
Tường là thấy bắt đầu nứt, thế là chạy lên trên đường kia là thấy trên đường kia là nứt đường dài, nó có nguy cơ là sạt lở cao.
Nên là gia đình đó là cũng di dời tài sản đi, cái người cũng di dời đi chứ cũng không dám ở.
Về mặt trước mắt là Sở Giao thông cùng với thành phố, cùng với công an tỉnh.
Cũng đã tổ chức phân luồng để đảm bảo an toàn.
Vấn đề quan trọng nhất, tổ chức vận động để bà con chấp hành cái việc di dời.
Còn tại khu vực xã Quảng Trực, huyện Tuy Đức, tỉnh Đắk Nông.
Chiều ngày mùng 4 và sáng ngày mùng.
5 tháng 8 tiếp tục xuất hiện vết nứt gãy đất mới kéo dài khoảng 80 mét.
Chính quyền địa phương tiếp tục di rời thêm 10 hộ dân, nâng tổng số hộ dân phải di rời lên 68 hộ.
Ngoài ra, ở một số điểm trên địa bàn tỉnh Đắk Nông tiếp tục xuất hiện các điểm sụt lún sạt lở đất khác.
Phòng ngừa còn hơn là để xảy ra rồi mới tính.
Vết nứt nó không nứt một chỗ đâu.
Một khi nó kéo là phát là bắt đầu lúc đó bắt đầu nó kéo.
Thì bây giờ độ an toàn tốt nhất theo tôi thì cũng nên di dời bà con luôn để độ an toàn tính mạng.
Chúng ta biết rồi, chúng ta không làm rất là nguy hiểm.
Tuyến đường tránh quốc lộ 20 đoạn qua thành phố Bảo Lộc, tỉnh Lâm Đồng cũng đã xuất hiện nhiều vết nứt kéo dài giữa lòng đường.
Một đoạn mặt đường bị sụt lún sâu hơn vị trí xung quanh khoảng 20 đến 30 cm.
Quanh khu vực này có hiện tượng sạt lở đất.
Chính quyền địa phương đã căng dây, đặt biển cảnh báo để hạn chế người dân đi vào khu vực nguy hiểm.
Đến với những thông tin.
Tại buổi họp báo chính phủ thường kỳ tháng 7, Trung tướng Tô Ân Sô, người phát ngôn Bộ Công an đã trả lời một số nội dung các cơ quan báo chí và truyền thông quan tâm.
Trung tướng Tô Ân Sô, người phát ngôn Bộ Công an cho biết vào ngày 15 tháng 1, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đã khởi tố bắt tạm giam bị can Nguyễn Cao Trí, hiện là Tổng Giám đốc Công ty Cổ phần Đầu tư Du lịch Sài Gòn Đại Ninh, về tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.